Ngày 13 tháng 12, Hội từ thiện tỉnh Đồng Nai đã tổ chức đi thăm và tặng quà hơn 1.000 phần quà trị giá hơn 700 triệu đồng.
Cho người dân bị thiệt hại nặng do thiên tai gây ra tại một số tỉnh miền Trung và miền Bắc.
Theo đó, đoàn sẽ đến thăm, tặng 1.000 phần quà cho người dân bị thiệt hại nặng do thiên tai gây ra tại ba tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa và Điện Biên.
Mỗi phần quà trị giá 700.000 đồng, gồm hơn 400.000 đồng tiền mặt, 10 kg gạo, một thùng mì và chăn màn.
Tổng trị giá toàn bộ đợt trao quà lần này là hơn 700 triệu đồng, được Hội Từ thiện tỉnh Đồng Nai vận động các mạnh thường quân quyên góp ủng hộ.
Việc tổ chức đi thăm, tặng quà cho người dân vùng bị thiệt hại nặng do thiên tai gây ra ở các địa phương trong cả nước.
Đã trở thành hoạt động tốt đẹp từ nhiều năm qua của Hội Từ thiện tỉnh Đồng Nai.
Qua đó góp phần động viên người dân vùng bị ảnh hưởng do thiên tai sớm ổn định cuộc sống.